Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tiến hành khám nghiệm hiện trường điều tra.
Xác minh nguyên nhân vụ cháy container và di rời container này khỏi quốc lộ 1A.
Sau khi toàn bộ phần xe bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 h ngày 16 tháng 10, xe container chở hàng đông lạnh.
Lưu thông trên quốc lộ 1 hướng Nam Bắc, khi di chuyển đến địa phận phường Suối Tre.
thành phố Long Khánh thì xe bất ngờ phát hỏa ở phần cabin, phát hiện tài xế tấp xe vào lề đường.
Rồi hô hoán nhờ người dân dập lửa nhưng bất thành.
Trong phút chốc, ngọn lửa bao trùm cả đầu xe. Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an Long Khánh có mặt tại hiện trường tiến hành dập lửa.
Khoảng hơn 15 phút sau, ngọn lửa được dập tắt nhưng phần đầu xe đã cháy rụi.
Trơ khung sắt. May mắn là vụ việc không gây thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra, xác minh.